Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có văn bản chỉ đạo triển khai xử phạt vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Được phát hiện qua hệ thống camera giám sát giao thông tại các nút giao thông trọng điểm trên địa bàn thành phố từ ngày 16 tháng 1.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng giao Công an thành phố chủ trì tổ chức hướng dẫn, nhắc nhở, tuyên truyền người tham gia giao thông.
Biết chủ trương xử phạt của thành phố đến hết ngày 15 tháng 1.
Từ ngày 16 tháng 1, bắt đầu tiến hành xử phạt hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Việc xử phạt sẽ căn cứ theo hình ảnh ghi lại từ camera được đặt tại 8 nút giao thông trọng điểm như Lê Duẩn, Ông Ích Khiêm.
Nguyễn Văn Linh, Trần Phú, Bạch Đằng, Điện Biên Phủ, Hà Huy Tập, nút giao thông cầu vượt ngã ba Huế và Ngũ Hành Sơn, Hồ Xuân Hương, Lê Văn Hiến.
Trước đó, việc xử phạt hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ thông qua hệ thống camera giám sát được thành phố Đà Nẵng triển khai thực hiện tại các nút giao thông trên trục đường Cách mạng tháng 8.